Vào tối ngày 4 tháng 3 theo giờ địa phương, tức là vào sáng ngày 5 tháng 3 theo giờ Việt Nam.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đánh bại cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley.
Trong cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng hòa tổ chức dưới hình thức họp kín tại bang North Dakota.
Qua đó thì ghi thêm một chiến thắng nữa trong cuộc đua giành lá phiếu đề cử của đảng này.
Để ra tranh cử tổng thống vào ngày 5 tháng 11 tới đây.
Kết quả kiểm 99% phiếu bầu cho thấy ông Donald Trump giành được 1.632 phiếu ủng hộ.
Tương đương 84,6%, bỏ xa bà Haley chỉ được 273 phiếu, tương đương 14,1%.
Với kết quả này, cựu Tổng thống Donald Trump giành toàn bộ 29 phiếu đại biểu của bang North Dakota.
Nâng tổng số phiếu đại biểu ông nắm giữ đến nay lên 270.
Vững bước tiến trên con đường chinh phục mốc 1.215 phiếu đại biểu.
Để giành đề cử của Đảng Cộng hòa trong cuộc bầu cử.
Cuối năm nay. Theo kế hoạch, Đảng Dân Chủ sẽ tổ chức bầu cử sơ bộ.
Tại bang North Dakota dưới hình thức bỏ phiếu qua đường bưu điện vào ngày 30 tháng 3 tới.
Ngày hôm nay, các cử tri ở 15 tiểu bang và một vùng lãnh thổ của Mỹ.
Cũng tổ chức bầu cử sơ bộ lưỡng đảng trong ngày siêu thứ ba.
Sự kiện được cho sẽ định hình cuộc đua vào Nhà Trắng.
Năm nay, tại cuộc đua của Đảng Cộng Hòa, cuộc bỏ phiếu sẽ chọn ra 874 trong số 2.429 đại biểu.
Tương đương 36%. Trong khi đó, cuộc bầu cử siêu thứ ba của Đảng Dân Chủ.
Là sự hiện diện của 1.439 trong tổng số 3.979 đại cử tri trên toàn quốc, chiếm 36.
Một ứng viên cần giành được 1.967 đại cử tri nếu muốn thay mặt Đảng Dân Chủ tranh cử vào tháng 11.
Theo giới quan sát, Tổng thống Joe Biden hiện vấp phải ít sự phản đối từ phe Dân Chủ.
Và gần như đảm bảo sẽ xác nhận là ứng cử viên của đảng.
Trong khi đó, bên đường đua của Đảng Cộng Hòa, ngày siêu thứ ba có thể đánh dấu kết thúc hành trình.
Đối với cựu thống đốc bang South Carolina, bà Nikki Haley.